cảm ơn các bạn đã theo dõi
Tế. Sáng nay, Thủy đoàn 1, Cục Cảnh sát Giao thông đang phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông, Phòng Cảnh sát Kinh tế, Công an tỉnh Nghệ An triển khai áp tải tàu chở gần 1 triệu lít xăng không rõ nguồn gốc xuất xứ về kho lưu trữ để tiếp tục điều tra làm rõ. Trước đó vào ngày 23 tháng 3, kiểm tra một số phương tiện di chuyển trên địa bàn thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An.
Lực lượng chức năng đã phát hiện các bể chứa trên tàu và xà lan có chứa dung dịch nghi là xăng dầu.
Tổng thể tích tại các tàu bị kiểm tra lên đến gần 1 triệu lít.
Tại thời điểm kiểm tra, các chủ phương tiện này không xuất trình được hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa.
Hiện các lực lượng chức năng đang tổ chức áp tải những phương tiện, tăng vật về nơi an toàn để làm thủ tục tạm giữ và bảo quản.
Chống cháy nổ theo quy định của pháp luật. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Mới đây, Bộ Công Thương đề nghị thu hồi một số dòng sản phẩm kẹo trứng sô cô la nhãn hiệu Kinder sản xuất tại Bỉ.
Với lý do có khả năng bị nhiễm khuẩn Salmonella và đang được nhà sản xuất thông báo thu hồi.
Các dòng kẹo trứng sô cô la nhãn hiệu Kinder tại Việt Nam thuộc diện rà soát thu hồi gồm Kinder Surprise 20 g.
Hạn sử dụng tới tháng 7 năm 2022.
kinder surprise hai mươi g hạn sử dụng tới tháng bảy năm hai nghìn hai mươi hai
Kinder Mini S 75 g, hạn dùng từ 20 tháng 4 đến ngày 21 tháng 8 năm 2022.
Đây đều là các sản phẩm được doanh nghiệp nhập khẩu từ châu Âu.
Yêu cầu này được đưa ra với các doanh nghiệp kinh doanh, phân phối thực phẩm, Hiệp hội các nhà bán lẻ Việt Nam, Hiệp hội Phát triển chợ Việt Nam.
Bộ này cũng đề nghị các nhà cung cấp không tiếp tục bán sản phẩm kẹo này cho tới khi có thông báo mới.
Theo đại diện Bộ Công Thương, cơ quan này chỉ đề nghị với những sản phẩm do hãng cảnh báo.
Không phải thu hồi với tất cả sản phẩm kẹo.
Trứng Kinder. Như truyền hình Công an Nhân dân chúng tôi mới đưa tin.
Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai mới tiếp nhận một ca bệnh liên quan đến việc sử dụng cà phê giảm cân.
May mắn bệnh nhân này đã được kịp thời cấp cứu nên hiện tại sức khỏe đã hồi phục.
Trước thông tin này, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tp Hà Nội đã phối hợp với lực lượng quản lý thị trường Hà Nội.
Tiến hành kiểm tra và xác minh nguồn gốc sản phẩm để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật, ghi nhận của phóng viên thời sự.

Minh thông tin hàng hóa sản phẩm, lực lượng chức năng Hà Nội đã thành lập đoàn kiểm tra gồm đại diện phòng cảnh sát môi trường.
Lực lượng quản lý thị trường và công an thị xã Sơn Tây tiến hành kiểm tra công ty trách nhiệm hữu hạn dược mỹ phẩm Lasva.
Có địa chỉ tại Kim Sơn, Sơn Tây, Hà Nội. Đây chính là địa điểm sản xuất thực phẩm bổ sung cà phê Hoàng gia.
Tại đây, số hàng hóa được cất giấu dưới hầm ngầm trong khu nhà xưởng của công ty.
Trên nắp hầm được ngụy trang rất tinh vi bằng các pallet nhựa và bao bì hàng hóa các loại.
50 hộp cà phê hoàng gia hỗ trợ giảm cân nghi có thành phần Sibutramine thuộc danh mục chất cấm sử dụng trong sản xuất kinh doanh thực phẩm chức năng, thực phẩm bảo vệ sức khỏe được phát hiện.
Mình có thể chủ động về cái chuyện mà đi chợ xong nấu ăn để ăn những món mà mình thích. Cái lý do thứ hai nữa là mình thấy sau một thời gian dài dịch bệnh như vậy thì Covid đã làm ảnh hưởng đến kinh tế, nên là chọn homestay là để nó phù hợp với túi tiền.
Giá cả hợp lý, lại có điều kiện khám phá trải nghiệm cuộc sống cùng với người dân địa phương.
Rất nhiều du khách bởi vậy đã lựa chọn loại hình lưu trú này.
Bắt đầu kinh doanh dịch vụ từ năm 2018, chủ homestay này cho biết.
Thời điểm chưa bùng phát dịch Covid-19, nhà của anh tuần nào cũng đón từ 2 đến 3 đoàn.
Số lượng hàng chục người. Hiện tại, khách cũng đã bắt đầu quay trở lại.
Dịp lễ giỗ tổ Hùng Vương, khách ở kín phòng.
Tất cả các phòng cũng đã được đặt giữ chỗ cho dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, 1 tháng 5 tới đây. Phòng như trang thiết bị này cũng tương đối đầy đủ. Phòng ví dụ anh phòng chết thì lấy 200, 200, 250, còn phòng đôi 300, 350 gì đó. Khách mà ra đông thì nói chung ở đây thì cũng giải quyết được cái công là ăn việc làm cho vợ cho con. Mong muốn là như khách ra giàu giàu như nhà mình cũng đông khách vậy đó chị.
Thêm du khách muốn cần cái gì, tìm hiểu cái gì đó là mình sẽ đào tạo. Tại đảo Lý Sơn hiện có hơn 20 hộ kinh doanh dịch vụ lưu trú homestay, tập trung chủ yếu ở xã An Vĩnh.
Các hộ dân này cũng đã được địa phương đồng hành, hỗ trợ bằng nhiều cách như tập huấn nghiệp vụ đón khách.
An ninh và phòng cháy chữa cháy, cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện đón khách.
Đối với chính quyền, chúng tôi cũng hướng dẫn và cũng có một số hộ dân họ hầu như là họ cũng tự.
Mày mò và họ cũng có cái học tập, cái học tập dẫn họ đi học tập một số điểm như ở Hội An.
Cù Lao Chàm, một số các tỉnh có cái homestay để về họ học tập, họ làm.
Thì cái này cũng là một cái kênh để cho họ tiếp cận những cái dịch vụ như thế để về họ làm cái phục vụ du lịch.
Tại Lý Sơn Vietcomstay nó tốt hơn.
Thì hầu như là cái dịch vụ này đối với Lý Sơn thì cũng phát triển rất tốt.
Thì chúng tôi vẫn khuyến khích người dân là vừa làm cái homestay, vừa làm các cái dịch vụ khác thì người dân sẽ có cuộc sống tốt hơn.
Với loại hình homestay, du khách có thêm kênh lựa chọn khi quyết định lưu trú tại đảo.
Người dân được trực tiếp tham gia vào hoạt động cung cấp dịch vụ, tăng thu nhập và hưởng lợi từ sự phát triển của du lịch.
Tuy nhiên, để trở thành một sản phẩm đặc trưng và bài bản, góp phần làm phong phú thêm cho du lịch Lý Sơn.
Vẫn cần hơn nữa việc xây dựng ý tưởng và định hướng của các nhà chuyên môn, những người quản lý và khai thác du lịch chuyên nghiệp.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật trong 24 giờ qua.

Ngày 15 tháng 4, chỉ số US đạt mức cao nhất trong 2 năm và lợi nhuận trái phiếu kho bạc kỳ hạn 10 năm của Mỹ.
Cũng đạt mức cao nhất trong 3 năm là 2,8.
Những yếu tố này đã làm cắt đứt chuỗi ngày tăng giá liên tiếp của giá vàng thế giới.
Và trong nước rạng sáng ngày 15 tháng 4 quay đầu giảm, mức giảm từ 100.000 đồng đến 250.000 đồng.
Xoài ở Khánh Hòa, Đồng Tháp đang vào vụ thu hoạch.
Tuy nhiên, việc xuất khẩu gặp khó khăn.
Giá tại vườn chỉ còn vài nghìn đồng một kg.
Giá xoài Đài Loan tại vườn 2.000 đến 3.000 đồng một kg.
Xoài Hòa Lộc và xoài Cát Chu quanh mức 7.000 đến 8.000 đồng, giảm mạnh so với cùng kỳ năm ngoái.
Nhiều du khách đến Côn Đảo cho biết trước khi lên đảo, họ bị các khách sạn yêu cầu phải có giấy test COVID-19 âm tính mới được nhận phòng.
Ngay lập tức, UBND huyện Côn Đảo đã ra thông báo kể từ ngày 15 tháng 4 không khuyến khích các cơ sở kiểm tra giấy test COVID-19.
Và không thực hiện test cho khách khi đến Côn Đảo.
Các cơ sở lưu trú tự động thực hiện phương án phòng dịch sao cho an toàn nhất.
Thưa quý vị, mua sắm trực tuyến thông qua các sàn thương mại điện tử, mạng xã hội.
Đang dần trở thành thói quen của nhiều người.
Sau khi tham gia vào công việc, chị được hướng dẫn làm nhiệm vụ thanh toán các đơn hàng để được hưởng tiền hoa hồng.
Mỗi ngày có từ 7 đến 15 nhiệm vụ với số tiền thưởng giao động từ 20 đến 50 ngàn đồng tùy vào nhiệm vụ.
Và những lần thực hiện nhiệm vụ ban đầu, chị đều nhận được tiền vào tài khoản ngay.
Những tưởng đây là công việc đem lại thu nhập tốt, nhưng hóa ra chị lại trở thành nạn nhân của một trò lừa đảo.
Sau khi mà phát hiện ra mình bị lừa thì tôi thấy là thứ nhất là do cái nhu cầu của mình cần tìm một công việc.
Thứ hai nữa là cũng vì là cũng không muốn mất cái số tiền ban đầu.
Bởi vì là sau khi các lệnh chạy bị lỗi thì các đối tượng yêu cầu tôi là cứ phải liên tục nạp tiền vào.
Lệnh nó báo lỗi thì tôi cũng thứ nhất là cũng sợ tâm lý, sợ mất cái số tiền ban đầu.
Thứ hai nữa là cũng cái số tiền công việc làm này nó cũng có lãi thì tôi cũng.
Đến hiện tại, đến cuối cùng thì tôi phát hiện ra, sau khi mà phát hiện ra bị lừa.
Tổng số tiền của tôi là hơn 900 triệu, gần tỷ.
Công an thành phố Hà Nội cho biết, thời gian qua, nhiều người dân bị sập bẫy lừa đảo.
Từ hình thức tuyển cộng tác viên bán hàng online cho các sàn thương mại điện tử.
Với thủ đoạn này, ban đầu các đối tượng sẽ để cho nạn nhân hưởng lợi từ chính việc làm này.
Khi được tin tưởng thì chúng bắt đầu tìm cách để chiếm đoạt tiền.
Khi mình nạp đến khoảng nạp cái tiền vào để mình chạy quảng cáo đấy khoảng đến 5 đến 10 triệu.
Thì các đối tượng sẽ báo với bị hại là cái hệ thống của bị hại chạy nhiệm vụ đấy bị lỗi.
Và yêu cầu bị hại là phải thực hiện thêm một cái nhiệm vụ mới và nạp thêm tiền vào để tiếp tục thực hiện nhiệm vụ.
Và sẽ rút được cái khoản tiền ban đầu mà mình bị lỗi đấy.
Nhưng sau khi nạp rất nhiều lần và thực hiện nhiều nhiệm vụ mà các đối tượng vẫn tiếp tục bảo là bị lỗi.
Và khi bị hại phát hiện mình bị lừa đảo và có thực hiện gọi và yêu cầu trả lại tiền.
Thì các đối tượng là tắt máy và không liên lạc nữa, xóa số.
Không chỉ lừa đảo bằng hình thức như trên.
Một số chiêu thức các đối tượng thường dùng để chiếm đoạt tiền của người dân.
Là mạo danh các ứng dụng như.
Shopee, Lazada gửi thông báo trúng thưởng hay quà tặng tri ân.
Mạo danh nhân viên sản thương mại điện tử liên hệ với khách hàng mua sắm online.
Yêu cầu hỗ trợ đổi trả và hoàn tiền gấp 3 lần với đơn hàng mà khách hàng đã đặt trước đó.
Với những chiêu thức này, chỉ cần người mua hàng cung cấp thông tin cá nhân.
Mã OTP, các đối tượng sẽ chiếm đoạt được tiền trong tài khoản ngân hàng.
Chúng ta phải triển khai cũng phải có những cái bước và có những cái thúc đẩy.
Để làm sao chúng ta triển khai được cái luật an ninh mạng.
Đi vào thực tế và các nghị định liên quan để chúng ta triển khai.
Được triển khai thì có như vậy thì mới có những cái căn cứ.
Phải có những cơ sở để truy tìm tội phạm và làm sạch.
Làm hạn chế thấp nhất vấn đề xảy ra vấn đề loại tội phạm này.
Tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng internet thời gian vừa qua.
Có diễn biến phức tạp và chúng liên tục thay đổi phương thức.
Thủ đoạn hoạt động.
Chính vì vậy.
Người dân cần tiếp tục nâng cao cảnh giác trước tất cả các lời đề nghị của các đối tượng.
Thông qua điện thoại, mạng internet mà có liên quan đến tiền hay tài khoản cá nhân của mình.